Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ quét, sạt lở, ngập úng, trong đó chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau. Theo dõi chặt chẽ diễn biến, sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất bằng mọi hình thức, thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, tổ chức kiểm tra rà soát nơi ở của người dân, sẵn sàng các phương án ứng phó, tránh bị động khi có tình huống thiên tai xảy ra, sẵn sàng các phương án để chủ động ứng phó khi có tình huống, bố trí lực lượng, vật tư.
Các biện pháp đảm bảo an toàn cho nhân dân, đặc biệt là chuẩn bị điều kiện cho việc sơ tán, di rời dân cư ở các khu vực có nguy cơ cao trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, sẵn sàng phương án bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, sẵn sàng phương án vận hành công trình tiêu úng khi có mưa lớn xảy ra, đề phòng ngập úng khu đô thị, vùng trũng thấp, đảm bảo hạn chế thấp nhất thiệt hại khi xảy ra mưa lớn, chỉ đạo huy động lực lượng xung kích phòng.
Chống thiên tai cơ sở triển khai kiểm tra rà soát những khu vực có nguy cơ cao, chỉ đạo kiểm tra rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hầm, lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, ao, hồ nhỏ của các hộ dân.